Ngày hôm nay, Bộ Ngoại giao đã tổ chức buổi họp báo công bố báo cáo quốc gia theo cơ chế giả soát định kỳ phổ quát UPR.
Chu kỳ thứ tư của Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc do Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Đỗ Hùng Việt chủ trì.
Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Đỗ Hùng Việt cho biết, báo cáo quốc gia UPR đã trình bày tổng thể về việc bảo vệ và thúc đẩy quyền con người.
Ở Việt Nam trên tất cả các lĩnh vực từ dân sự, chính trị, tự do tín ngưỡng, tôn giáo đến các quyền về kinh tế, xã hội, văn hóa.
Tính đến tháng 1 năm 2024, trong số 241 khuyến nghị mà Việt Nam chấp thuận tại chu kỳ 3.
Thì Việt Nam đã hoàn thiện, thực hiện có kết quả 209 khuyến nghị.
Báo cáo đã thể hiện sự nỗ lực lớn của Việt Nam trong hoàn thiện hệ thống pháp luật về quyền con người.
Thành tiệu về giảm nghèo, bảo đảm an sinh xã hội.
Việc tham gia đối thoại, hợp tác quốc tế và khu vực.
Trong lĩnh vực quyền con người đều được cộng đồng quốc tế ghi nhận và đánh giá cao.
Trả lời câu hỏi về các bình luận của các cơ quan Liên Hợp Quốc và các bên liên quan đối với Việt Nam.
Theo cơ chế UPR cho chu kỳ 4, Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Đỗ Hùng Việt khẳng định.
Một trong những nguyên tắc mang tính nền tảng của quan hệ quốc tế hiện đại.
Và được ghi nhận trong Hiến chương Liên Hợp Quốc.
Đó là nguyên tắc không can thiệp vào công việc nội bộ của các quốc gia.
Và một trong những nguyên tắc cũng mang tính nền tảng.
Của quan hệ giữa Việt Nam và các nước trên thế giới.
Đó là tôn trọng thể chế chính trị của nhau.
Và chính vì vậy thì tôi kiên quyết bác bỏ những cái ý kiến.
Những đề xuất, những kiến nghị vi phạm những nguyên tắc này.
Dự kiến Việt Nam sẽ tham gia phiên đối ngoại về báo cáo quốc gia UPR.
Chu kỳ 4 tại Hội đồng Nhân quyền vào ngày 7 tháng 5 tới đây.
Nhằm khẳng định cam kết của Việt Nam trong nỗ lực thúc đẩy và bảo vệ quyền con người.
Ngày hôm nay tại trụ sở quân khu 2.
Ban Tuyên giáo Trung ương phối hợp với Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Và tỉnh ủy Phú Thọ tổ chức gặp mặt các cơ quan báo chí xuất bản.
Văn học nghệ thuật khu vực Trung Du miền núi Bắc Bộ.
Đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương chủ trì hội nghị.
Đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa đề nghị trong thời gian tới.
Cấp ủy, tổ chức đảng, lãnh đạo cơ quan chỉ đạo quản lý, cơ quan chủ quản.
Cơ quan báo chí, xuất bản, các hội văn học nghệ thuật khu vực Trung du miền núi Bắc Bộ.
Tích cực triển khai các nghị quyết, kết luận của Đảng, Quốc hội, Chính phủ.
Đồng thời quan tâm gìn giữ và phát huy những giá trị văn hóa của mỗi địa phương, vùng miền.
Góp phần thực hiện hiệu quả mục tiêu phát triển con người toàn diện.
Và xây dựng nền văn hóa Việt Nam tiên tiến, đậm đà bản sắc dân tộc.
Để văn hóa thực sự trở thành sức mạnh nội sinh, động lực phát triển đất nước và bảo vệ Tổ quốc.
Các cấp ủy và chính quyền địa phương cần nhận thức sâu sắc hơn về hành động quyết liệt.
Cụ thể hơn để đầu tư cho báo chí, xuất bản, văn hóa, văn học nghệ thuật.
Quan tâm đến công tác quy hoạch phát triển gắn với giữ gìn và phát huy văn hóa bản địa.
Có cơ chế môi trường thúc đẩy và phát huy các tài năng văn học nghệ thuật của địa phương.
Đồng thời chú trọng chăm lo đời sống của văn nghệ sĩ, người làm báo, người làm xuất bản.